Thưa quý vị, theo bản tin dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Hiện nay ở khu vực miền trung của Philippines đang có một cơn bão hoạt động có tên quốc tế là Chawan.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Và cơn bão này đã chính thức đi vào vùng biển của nước ta và trở thành cơn bão số 1.
Vào hồi 13 h ngày 3 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 118,4 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon của Philippines khoảng 180 km về phía tây tây bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Bắc, sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày mai, mùng 4 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Luzon của Philippines khoảng 340 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Bão số 1 có xu hướng di chuyển lên phía Bắc, sau đó đổi hướng Đông Bắc đi ra ngoài Biển Đông.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai ở vùng biển phía đông, khu vực Bắc và giữa Biển Đông là cấp